Trong những ngày này, ngoài niềm vui chung của dân tộc mừng ngày đất nước thống nhất.
Với bà Vũ Minh Nghĩa, nữ chiến sĩ biệt động quân khu Sài Gòn Gia Định năm xưa.
Còn là những cảm xúc không thể nào quên về một thời hoa lửa chiến đấu.
Bà là nữ chiến sĩ duy nhất trong 15 chiến sĩ biệt động Sài Gòn.
Làm nên trận đánh gây tiếng vang vào Dinh Độc Lập trong chiến dịch Tết Mậu Thân năm 1975.
Và bà cũng là người may mắn cùng đoàn quân chiến thắng tiến vào Dinh Độc Lập tháng 4 năm 1945.
Sau khi chính quyền Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng.
55 năm đã trôi qua kể từ chiến dịch Tết Mậu Thân năm 1968.
Ký ức về trận đánh Dinh Độc Lập với nhiều mất mát hy sinh nhưng đầy hào hùng.
Vẫn in sâu trong ký ức của bà Vũ Minh Nghĩa, bí danh Chính Nghĩa.
Rạng sáng mùng 2 Tết Mậu Thân năm 1968.
15 chiến sĩ biệt động đi trên 3 xe tải nhỏ và 2 xe máy, tiến vào cổng sau Dinh Độc Lập.
Trong số đó, duy nhất có một nữ chiến sĩ biệt động là bà Chính Nghĩa.
Chiếc xe tải đi đầu nhanh chóng tiêu diệt chốt gác, tạo điều kiện đặt thuốc nổ phá cổng.
Tuy nhiên, khói thuốc không nổ, các chiến sĩ biệt động bị mắc kẹt ở cổng.
Năm chiến sĩ hy sinh ngay khi trèo qua tường rào.
Không thể tiến công vào trong, các chiến sĩ biệt động chiến đấu ngay bên ngoài cổng.
Dồn lực quyết chiến đến hơi thở cuối cùng. Sau cái đợt 1 Mậu Thân, rồi kế tiếp cái đợt 2 Mậu Thân, rồi cho đến năm 69, 70 thì thật ra phải nói là cái sự mà hy sinh của anh em chiến sĩ, của lực lượng biệt động, của cơ sở rất là nhiều. Tại vì trong
Thì hầu như là 2/3 đã hy sinh, rồi còn lại là bị thương, bị bắt. Cho nên cái sự mà hy sinh đó rất là lớn lao so với là cái lực lượng của mình từ trước tới giờ.
Sau trận đánh vào Dinh Độc Lập, Chính Nghĩa bị bắt.
Dù bị tra tấn tàn bạo, dã man, nhưng bà Quyết không khai nửa lời.
Vì vậy, chúng đã giam bà từ nhà tù Tổng nhà Cảnh sát đến Thủ Đức, Biên Hòa, Chí Hòa.
Và cuối cùng là nhà tù Côn Đảo.
Với thắng lợi của Hiệp định Paris, Chính Nghĩa đã được trả tự do cùng hàng ngàn chiến sĩ cách mạng khác.
Đang bị giam cầm tại địa ngục trần gian.
Để rồi chưa đầy một năm sau, chiến sĩ biệt động kiên trung ấy lại có mặt cùng đội quân giải phóng.
Tiến về Sài Gòn trong những ngày tháng 4 lịch sử của dân tộc và vỡ òa sung sướng.
khi chứng kiến chính quyền Sài Gòn tuyên bố đầu hàng.
Cho tới bây giờ nếu mà nói tới ngày 30 tháng 4 thì những ai mà có tham gia.
Cái chiến dịch Hồ Chí Minh thì không thể quên cái không khí lúc đó.
Coi như người lớn rồi trẻ em rồi xua nhau ra ngoài đường, phải vỗ tay.
Lúc bây giờ cái phong trào của chính trị đó thì mấy anh cũng tổ chức là họ may cờ đồ sẵn.
Cho nên là tung cờ rồi lên, coi như không khí hôm đó mà hồi đó rất tiếc.
Mình không có máy quay phim, máy chụp hình như bây giờ để mình chụp lại những cái cảnh tượng đó.
Cho nên tới bây giờ thì cũng là.
Giải phóng cũng gần 50 năm rồi, mà cứ gần tới ngày 30 tháng 4 thì tôi lại nhớ tới cái không khí đó.
Năm nay ngoài 70 tuổi, những ảnh hưởng từ đòn roi của kẻ thù trong chiến tranh.
Cũng khiến bà Vũ Minh Nghĩa yếu đi nhiều.
Nhưng người ta vẫn thường gặp bà trong các dịp lễ kỷ niệm, giao lưu nhân chứng lịch sử.
Người phụ nữ ấy không đi tìm sự ghi nhận, chỉ đơn giản bà chẳng muốn quá khứ bị lãng quên.
Không khí hòa bình này, bầu trời xanh trong yên ả này là bởi lớp lớp thế hệ cha anh chúng ta.
Đã sống một cuộc đời đáng sống và rất đổi tự hào, sẵn sàng huyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.